Thưa quý vị, hôm nay ngày thứ Bảy cuối tuần, Bắc Bộ có sự khác biệt thời tiết giữa khu vực phía Đông và phía Tây.
Phía Đông Bắc Bộ sáng sớm nay có sương mù và sương mù nhẹ nhiều nơi, khu vực ven biển có mưa nhỏ.
Thế nhưng sau đó trong ngày thì trưa chiều trời có nắng, nhiệt độ 29 đến 32 độ, thuận lợi cho lưu thông và các hoạt động ngoài trời.
Còn ở phía Tây Bắc Bộ ngày hôm nay là một ngày nắng nóng gay gắt, kéo theo mức nhiệt lên tới 35 đến 37 độ, có nơi còn trên 38 độ.
Đợt nắng nóng này được dự báo là kéo dài trong nhiều ngày tới, bởi vậy mà người dân khu vực này cần đề phòng nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Hỏa hoạn ở khu dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Quý vị hãy chú ý chăm sóc sức khỏe bản thân và gia đình.